Quang đã mượn điện thoại của hai người quen để mở tài khoản ngân hàng mang tên hai người này. Khi giao dịch, Quang tự giới thiệu là Lê Đình Hoan, cán bộ ngân hàng chuyên mảng cho vay không lãi suất.
Danh sách nạn nhân của Quang đã lên đến hàng chục người.
Tại nhiều địa phương khác nhau.
Với số tiền bị Quang chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng Lê Tú Quang đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại.
Lên đến là trên 200 triệu đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang tập trung điều tra để mở rộng.
Và xác định số lượng người bị hại sẽ lớn hơn.
và sẽ phối hợp với các cái tài sản của mười người bị hại
Phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan để làm rõ.
Cái tính chất, mức độ và những người liên quan để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Cũng qua một số cái vụ việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy.
Là một số người dân cũng rất nhẹ dạ cả tin.
Chỉ thông qua những hình ảnh đối tượng đưa ra.
Là làm cán bộ ở ngân hàng mà và những cái hám lợi.
Nghĩ là cái việc vay vốn không phải thế chấp.
Họ cũng rất là dễ dàng tin tưởng đối tượng để chuyển cái lượng tiền.
Theo yêu cầu của chúng là phí bôi trơn để chiếm đoạt.
Ngoài ra, một chiêu thức lừa đảo khác.
Cũng được các đối tượng tội phạm thường áp dụng.
Đó là chuyển nhầm tiền vào tài khoản của nạn nhân.
Sau đó dùng một người khác để xin lại tiền.
Sau khi đã lấy được tiền.
Các đối tượng lại tiếp tục uy hiếp nạn nhân.
Để nhằm chiếm đoạt tiền lần thứ hai.
Nếu người dân không trả.
Các đối tượng sẽ đưa hình ảnh được cắt ghép lên mạng xã hội.
Nhằm bôi nhọ danh dự.
Ép buộc nạn nhân tiếp tục chuyển tiền cho chúng.
Một số người dân thậm chí đã trở thành con nợ mà không biết tại sao.
Sau khi gặp những tình huống như này.
Tôi cũng có gọi điện.
Và gặp những người mà người ta gọi điện cho tôi.
Tôi cũng có thanh minh.
Và cũng có chứng minh là tôi là người làm việc.
Và cũng không có vay của ai cả.
Thế còn một số đối tượng đấy thì cũng có trao đổi lại. Thì.
Tôi cũng có nói là nếu mà cứ tình trạng như vậy kéo dài.
Tôi sẽ đưa ra chính quyền, cơ quan, nhờ cơ quan chức năng vào can thiệp.
Các chuyên gia tội phạm học.
Cho rằng đây là trò lừa đảo liên quan đến bảo mật thông tin cá nhân.
Là điều hoàn toàn chính xác.
Dựa trên sự dò dỉ thông tin cá nhân.
Từ những hoạt động như đăng ký các dịch vụ điện tử từ xa.
Thậm chí khám chữa bệnh.
Số điện thoại định danh cá nhân.
Bị đánh cắp và bán cho các đối tượng có ý đồ xấu.
Từ đó các đối tượng này chuyển tiền vào tài khoản của nạn nhân.
Rồi liên hệ đòi tiền như một khoản vay nặng lãi.
Khi mà nhận được tiền chuyển nhầm.
thì đây chúng ta phải xác định là
Chúng ta phải xác định, luôn luôn xác định ở trong đầu.
Đây là không phải là tiền của mình.
Nếu như mình chiếm hữu cái số tiền này.
Mà không được sự đồng ý của chủ sở hữu.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng ta phải nhận thức như thế đã.
Thì khi chúng ta nhận thức được đây là hành vi vi phạm pháp luật rồi.
Thì chúng ta sẽ xử trí bằng cách là.
Báo ngay với chính quyền địa phương.
Báo ngay với lực lượng công an.
Có như vậy thì các cơ quan nhà nước, lực lượng công an.
Mới có căn cứ để bảo vệ chúng ta.
Khi mà các cái đối tượng kia đến quấy nhiễu.
Làm phiền hoặc thậm chí là thu lãi của cái khoản vay đấy.
Người dân trong trường hợp nhận được dòng tiền như thế.
Thì có thể liên hệ với ngân hàng.
Liên hệ với ngân hàng để mình xác thực lại.
Cái khoản tiền đó là không phải là của người mình nhận được.
Có lý do chính đáng nào đó.
Thậm chí là khi có dấu hiệu mà.
Chúng ta đã nhắc ngân hàng rồi.
Và chúng ta có thể hoàn trả lại.
Trong trường hợp đối tượng mà có sử dụng những cái hình thức.
Mà ép buộc.
Thì chúng ta có thể báo lực lượng chức năng để can thiệp.
Có thể nói, các hình thức lừa đảo liên quan đến ngân hàng.
Ngày càng tinh vi và phức tạp.
Trên đây chỉ là hai trong số nhiều dạng lừa đảo.
Mà các đối tượng thường sử dụng.
Khi nhận các tin nhắn nghi vấn không rõ ràng.
Người dân có thể gọi điện trực tiếp lên tổng đài chăm sóc khách hàng của ngân hàng.
Để kiểm tra lại thông tin.
Phản ánh các tin nhắn giả mạo tới ngân hàng.
Và các cơ quan chức năng để có biện pháp xử lý kịp thời.
Không công khai các thông tin cá nhân.
Như ngày tháng năm sinh.
Số chứng minh thư nhân dân hoặc căn cước công dân.
Số điện thoại.
Số tài khoản ngân hàng.
Lên các trang mạng xã hội.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng khai thác.
Sử dụng thủ đoạn lừa đảo.
Khi chia sẻ thông tin trên mạng xã hội.
Cần chọn lọc những thông tin có thể chia sẻ công khai.